Ngay sau khi tiếp nhận các thông tin về áp thấp nhiệt đới, thông tin về tình hình thời tiết trong khu vực.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Thuận đã chỉ đạo cho các địa phương theo dõi.
Kiểm tra, kiểm đếm tàu thuyền và thông báo cho nhân dân trong khu vực để có biện pháp ứng phó phòng tránh áp thấp nhiệt đới.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Thuận.
Đã có 6.202 tàu thuyền với 30.537 lao động đã vào nơi neo đậu an toàn tại các bến.
Khu neo đậu. Còn 1.330 chiếc với 7.808 lao động đang hoạt động trên biển đang tiếp tục về nơi neo đậu an toàn.
Các tàu thuyền hiện nay vẫn giữ liên lạc với các đồn biên phòng, các đài thông tin duyên hải khu vực.
Hiện các cấp các ngành trong tỉnh khẩn trương chuẩn bị các điều kiện để ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Thường xuyên cập nhật thông tin về áp thấp nhiệt đới đến mọi người dân.
Ra soát phương châm 4 tại chỗ, phương án sơ tán di rời dân khỏi các vùng nguy hiểm ven biển, vùng trũng, ngập lụt.
Sẵn sàng các lực lượng phương tiện cứu nạn, cứu hộ, các trạm y tế, bệnh viện để điều trị nạn nhân.
Trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ để theo dõi, nắm bắt thông tin về áp thấp nhiệt đới.